Tại Dinh Thống Nhất, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có các buổi tiếp Chủ tịch và Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Chủ tịch Hạ viện Philippines và Chủ tịch Quốc hội Timor Leste.
Tiếp Chủ tịch EPU Saper Chahuri và Tổng thư ký EPU Martin Chungong.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những đóng góp quan trọng của Chủ tịch và Tổng thư ký IPU.
Đối với các hoạt động của Diễn đàn Liên minh Nghị viện IPU trong những năm qua.
Quốc hội Việt Nam cam kết tiếp tục là thành viên tích cực và có trách nhiệm trong IPU.
Đặc biệt là phát huy vai trò thành viên Ban chấp hành IPU nhiệm kỳ 2000.
Đóng góp cho sự phát triển chung của EPU.
Nhấn mạnh vai trò của các nghị viện thành viên IPU trong thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Không chỉ châu Á Thái Bình Dương mà còn có ý nghĩa với cả thế giới.
Chủ tịch IPU và Tổng thư ký IPU bày tỏ hy vọng trong 3 ngày diễn ra hội nghị.
Các đại biểu quốc tế sẽ chia sẻ những cách làm hay.
Cách làm tốt ở mỗi quốc gia cũng như đề xuất những biện pháp cụ thể.
Góp phần mang lại lợi ích cho người dân các nước.
Tiếp Chủ tịch Hạ viện Philippines Alvarez Bantolong và Chủ tịch Quốc hội Timor-Leste Adri Hugo da Costa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao và mong muốn Philippines với vai trò là chủ tịch ASEAN.
Và Chủ tịch AIPA nhiệm kỳ 2017 sẽ phát huy vai trò tích cực.
Có tiếng nói và đóng góp quan trọng cho hòa bình và ổn định.
Hợp tác và an ninh hàng hải, tăng cường và trao đổi trong khu vực.
Cũng như trong việc giải quyết bằng biện pháp hòa bình các vấn đề chung của khu vực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việt Nam mong muốn thiết lập quan hệ tốt trong khu vực với Timor Leste.
Cũng như quan hệ song phương, đa phương tại các diễn đàn, tổ chức quốc tế mà hai nước là thành viên.